Việt Nam luôn đồng hành cùng các nhà đầu tư Nhật Bản và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp Nhật Bản phát triển tại Việt.

cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị